các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nhiệt đới ở vào khoảng 19,2 độ Vĩ Bắc, 108,3 độ Kinh Đông, cách bờ biển các tỉnh từ Nam Định đến Thanh Hóa khoảng 240 km về phía đông. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới cấp 7, tức là từ 50 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Vùng nguy hiểm trên biển trong 24 giờ tới gió mạnh cấp 6 trở lên, toàn bộ khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng đông đông bắc.
Sau đó đổi hướng di chuyển đông bắc, mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 16 h ngày 23 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 20,4 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông trên khu vực phía tây bán đảo Lôi Châu.
Sức gió mạnh nhất ở vùng tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, tức là từ 50 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới ở vịnh Bắc Bộ bao gồm huyện đảo Bạch Long Vĩ có gió mạnh cấp 6 đến 7, giật cấp 8, có mưa dông, biển động mạnh.
Thông tin mới nhất về vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng tại huyện Nguyên Bình của tỉnh Cao Bằng.
Theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân tỉnh Cao Bằng, đã xác định được danh tính cụ thể của 20 người thương vong trong vụ lật xe khách thảm khốc trên.
Theo đó, vụ tai nạn khiến 4 người chết gồm Nguyễn Doãn Đạo sinh năm 1982 quê tỉnh Thái Bình, Trịnh Tiến Hoàng sinh năm 1990 quê tỉnh Thái Nguyên.
Lương Văn Thức sinh năm 1975, quê ở Kiến Sương, Thái Bình, Đàm Thị Thơm sinh năm 1963, quê ở tỉnh Cao Bằng.
Vụ tai nạn cũng khiến 16 người bị thương phải đưa đi cấp cứu tại bệnh viện, có 3 người bị thương nặng.
Theo ghi nhận của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Cao Bằng, phần lớn các nạn nhân bị chấn thương cột sống, nhiều người chấn thương sọ não và một số nạn nhân phải hỗ trợ thở máy.
Vào trưa ngày hôm nay, một vụ cháy đã xảy ra tại phường Tây Thạnh, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Khói lửa bùng phát từ trong xưởng gỗ diện tích khoảng 300 m hai đã khiến cả khu vực náo loạn.
Đám cháy bùng phát vào khoảng 11 giờ tại một cơ sở sản xuất ghế sofa.
Cơ sở gỗ bị cháy nằm sát siêu thị Copmark.
Lo lắng bị cháy lan, nhân viên siêu thị hoảng hốt di chuyển hàng hóa, giấy tờ, sổ sách ra ngoài.
Một số hộ dân sống kế bên cũng nháo.
Nhào di chuyển đồ đạc ra ngoài.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ cùng nhiều xe cứu hỏa tới hiện trường.
Triển khai xe thang để dập lửa.
Sau hơn một giờ chữa cháy, đám cháy mới được khống chế.
Chỉ vì bị từ chối tình cảm, Dương Đức Phong, 31 tuổi, trú tại xã Ngũ Lạc, thị xã Duyên Hải của tỉnh Trà Vinh.
Đã dùng dao đâm chết một người và làm bị thương hai người.
Nạn nhân là ông Lê Văn Đấu, 48 tuổi, trú tại thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh, là cha bạn gái cũ của Phong.
Vì muốn quay lại với bạn gái cũ, Phong đã nhiều lần đe dọa khiến chị này sợ hãi và nói với gia đình.
Chiều ngày 21 tháng 7, ông Đấu cùng vợ là bà Lâm Thị Hiền cùng con gái đến gặp Phong để nói chuyện.
Thì đã xảy ra mâu thuẫn. Phong đã dùng dao tấn công khiến ông Đấu tử vong, bà Hiền cùng con gái bị thương.
Sau khi gây án, Phong đã dùng dao tự sát nhưng được người dân và công an địa phương can ngăn rồi khống chế bắt giữ.
Trong khi đó, một vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng khiến ba người trong một gia đình thiệt mạng vừa xảy ra vào sáng ngày hôm nay tại tỉnh Bình Định.
Nghi can gây án chính là người thân trong gia đình.
Theo thông tin ban đầu, vào sáng ngày 22 tháng 7, Nguyễn Trung Vinh, 37 tuổi, trú tại thôn Đức Long, xã Ân Đức, huyện Hoài Ân của tỉnh Bình Định.
Là người bị bệnh tâm thần chạy vào nghĩa địa thôn Đức Long.
Sau đó bố đẻ của Nguyễn Trung Vinh là ông Nguyễn Trung Hạnh, 65 tuổi, cùng vợ con của Vinh là Nguyễn Thị Vi.
tuổi và cháu Nguyễn Trung Đàn 5 tuổi đi tìm Vinh.
Đến trưa cùng ngày thì người dân phát hiện thi thể của cả ba người trên tại nghĩa địa thôn Đức Long.
Cả ba người đều đã chết tại hiện trường cùng một khúc gỗ có dấu hiệu là vật chứng gây án.
Hiện đối tượng Vinh đã bị bắt để phục vụ công tác điều tra.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.